Hà Nội vừa bất ngờ hủy kế hoạch cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận nội thành trở lại trường từ ngày 21 tháng 2.
Như vậy, sau hơn 10 tháng học online, 400.000 học sinh của thành phố vẫn chưa thể tham gia vào lộ trình mở cửa trường học trên cả nước.
Dù vậy, theo các chuyên gia, việc chậm trễ đưa trẻ trở lại trường có thể gây ra nhiều hệ lụy.
Hiện Hà Nội là một trong 5 tỉnh, thành phố chưa mở lại trường học cho nhóm tiểu học và cũng nằm trong danh sách 9 địa phương chưa cho học sinh mầm non đến trường.
Giáo sư Nguyễn Minh Thuyết, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội cho rằng, việc mở cửa lại trường học và đưa học sinh các cấp đến trường thời điểm này là cần thiết.
Vì việc học trực tuyến đã kéo dài quá lâu và có thể gây ra nhiều hệ lụy.
Ông Thuyết nêu quan điểm, nếu tiếp tục ứng xử không bình thường sẽ rất thiệt thòi cho học sinh.
Giáo viên, phụ huynh và cho cả những người đầu tư giáo dục.
Phân tích rõ hơn, vị giáo sư này cho rằng dạy học trực tuyến chỉ là giải pháp tình thế trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Phương pháp này có nhiều hạn chế mà trước hết là không đáp ứng được chất lượng dạy và học.
Theo ông, học trực tuyến khó đảm bảo như học trực tiếp, đặc biệt là với học sinh nhỏ và học sinh cuối cấp.
Như học sinh mầm non không được đến trường và cũng không được học trực tuyến sẽ không thể có đủ điều kiện để chuẩn bị vào lớp 1.
Với học sinh lớp 1 bắt đầu học chữ, việc học trực tuyến sẽ khiến cho bố mẹ vất vả.
Còn lại học sinh cuối cấp cũng không thể chuẩn bị tốt cho kỳ thi chuyển cấp nếu học online kéo dài.
Bất cập khác được nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục chỉ ra là khi học trực tuyến, học sinh không có nhiều cơ hội giao tiếp.
Nhiều gia đình có bố mẹ bận đi làm, học sinh tự xoay sở học online một mình ở nhà.
Nên về lâu về dài trẻ sẽ bị ảnh hưởng về tâm lý, ngôn ngữ và phát triển các kỹ năng mềm.
Theo ông Thuyết.
Các địa phương trên cả nước đã đủ điều kiện đưa học sinh các cấp trở lại trường.
Dù số ca nhiễm vẫn tăng cao, ông cho rằng số ca diễn biến nặng đã ít hơn trước nhiều.
Những người bị Covid-19 cũng chỉ trên mức cúm bình thường chứ không quá nguy hiểm.
Các ngành đã trở lại bình thường, thậm chí ngành rủi ro cao như du lịch vẫn phải mở cửa vì xã hội không thể trì trệ.
Không thể vì dịch mà mãi đóng băng các hoạt động quá lâu.
Ông Thuyết nói và nhấn mạnh, ngành giáo dục cũng cần cho học sinh trở lại trường học.
Về vấn đề mở cửa trường học.
Thế nào cho an toàn, giáo sư Nguyễn Minh Thuyết góp ý trước hết cần đẩy mạnh tiêm vaccine.
Riêng với trẻ từ 5 đến 11 tuổi, ngành y tế cần gấp rút nghiên cứu kinh nghiệm của nước ngoài.
Lấy ý kiến tư vấn của các tổ chức y tế nước ngoài để có căn cứ triển khai.
Trước nhiều băn khoăn của phụ huynh về việc nếu không cho trẻ học bán trú sẽ rất khó đảm bảo việc đưa đón học sinh.
Giáo sư Nguyễn Minh Thuyết cho rằng gia đình cần chia sẻ và gánh vác khó khăn với nhà trường.
Với mục tiêu trước hết là đảm bảo an toàn cho học sinh.
Việc cùng ăn trưa ở trường theo ông Thuyết có thể tạo thêm nguy cơ cho học sinh.
Dù còn nhiều băn khoăn về những khó khăn khi đưa trẻ trở lại trường, giáo sư Nguyễn Minh Thuyết tái khẳng định.
Việc này không thể chậm trễ hơn, khuyến cáo thêm về điều kiện đảm bảo cho trẻ khi đến trường.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cho biết.
Nhà trường cần hướng dẫn học sinh đảm bảo 5K, sát khuẩn tay thường xuyên và quan trọng hơn là ổn định tâm lý cho học sinh.
Với số ca covid mười.
Liên tục tăng cao như trên, nhiều người lo lắng về việc Hà Nội đã ở đỉnh dịch rồi.
Hay số ca mắc vẫn còn tiếp tục tăng và liệu có giống như tình hình tại thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2021 hay không?
Trao đổi về vấn đề này, bác sĩ Vũ Quốc Đạt, giảng viên bộ môn truyền nhiễm trường Đại học Y Hà Nội.
Phó trưởng khoa Bệnh nhiệt đới và Can thiệp giảm hại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Nhắc đến đỉnh dịch, chúng ta hiểu rằng đó là thời điểm số lượng ca mắc tăng cao nhất.
Và sau đó số lượng ca mắc mới sẽ giảm đi.
Mỗi một làn sóng dịch thường sẽ có ít nhất một đỉnh dịch.
Việc giảm số lượng ca mắc mới sau một đỉnh dịch sẽ có thể xảy ra do số người trong quần thể đã đạt đủ số lượng có miễn dịch bảo vệ.
Hoặc chúng ta đã áp dụng hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch, giãn cách xã hội 5K để phòng chống dịch.
Với tình hình dịch Covid-19 hiện nay, tôi cho rằng Hà Nội chưa đạt đến đỉnh dịch và số ca mắc mới có thể tăng gấp đôi trong thời gian tới.
Trước ý kiến cho rằng Hà Nội sẽ có đỉnh dịch mới của biến chủng Omicron.
Bác sĩ Đạt cho hay, tình huống này hoàn toàn có thể xảy ra.
Biến chủng Omicron xuất hiện tại Việt Nam vào giữa tháng 12 năm 2021.
Sau đó khoảng một tháng, nước ta đã phát hiện ca lây nhiễm thứ phát tại cộng đồng.
Do đó hiện nay biến chủng Omicron đã lây nhiễm trong cộng đồng và có thể khiến số ca F0 gia tăng trong thời gian ngắn.
Một điều nữa cần lưu ý đó là số ca mắc phụ thuộc vào khả năng xét nghiệm.
Khi chúng ta sẵn có xét nghiệm test nhanh, số người được xét nghiệm nhanh sẽ tăng nhanh.
Và đồng thời đồng nghĩa với việc phát hiện được nhiều ca bệnh hơn.
Theo bác sĩ Đạt, tỷ lệ tiêm vaccine ở Hà Nội đạt trên 75% nên tỷ lệ tử vong ở người nhiễm sẽ thấp.
Tuy nhiên, cùng một tỷ lệ tử vong là 0,4%, thì khi có 10.000 người nhiễm dẫn đến 400 ca tử vong.
Sẽ khác với việc có 1.000 người nhiễm dẫn đến 40 ca tử vong.
Việc đánh giá tình trạng dịch thông qua tỷ lệ tử vong và số ca mắc tuyệt đối sẽ bổ sung cho nhau.
Để có thể đưa ra chính sách.
Chống dịch phù hợp.
Cùng với đó, trước luồng dư luận xôn xao về việc Hà Nội đã đạt đến đỉnh dịch Covid-19 hay chưa?
Thông tin với phóng viên, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Cho biết không thể nói Hà Nội đã đạt đến đỉnh dịch Covid-19.
Nếu dịch Covid-19 bùng phát mạnh thì phải thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Hạn chế tốc độ lây nhiễm.
Thời gian tới, số ca mắc Covid-19 mới tại thủ đô sẽ tiếp tục tăng nhanh.
Bởi nhiều người không khai báo, thậm chí nhiều trường hợp mắc bệnh nhưng không có triệu chứng điển hình.
Nếu không xét nghiệm thì không thể phát hiện những trường hợp này.
Trong tình huống số ca F tăng nhanh, dịch bùng phát đến mức không kiểm soát được.
Hệ thống y tế quá tải thì số ca mắc bệnh nặng, tử vong sẽ tăng.
Hiện nay hệ thống y tế vẫn đang kiểm soát được tình hình.
Chăm sóc điều trị bệnh nhân chưa rơi vào tình trạng quá tải.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Ở 12 quận nội thành đến trường học trực tiếp từ 21 tháng 2 như đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, nhiều phụ huynh trăn trở về việc cho con trở lại trường.
Trong bối cảnh số ca mắc Covid-19 ở Hà Nội tăng thời gian qua.
Trước khúc mắc của phụ huynh học sinh và việc nhiều phụ huynh phản đối việc khối lớp 1 đến lớp 6 đi học từ ngày 21 tháng 2.
Ủy ban nhân dân Hà Nội đã nghiên cứu và lập tức đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Tạm dừng phương án cho trẻ em khối lớp 1 đến lớp 6 thuộc 12 quận trở lại học trực tiếp.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về việc điều chỉnh thời gian đến trường học trực tiếp của học sinh các khối từ lớp 1 đến lớp 6.
Thuộc 12 quận nội thành cho đến khi có thông báo mới, đồng thời giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì.
Phối hợp với Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận huyện tiếp tục nghiên cứu, đề xuất thời gian đến trường phù hợp.
Trước đó, theo tờ trình nêu trên.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Trần Thế Cương cho biết.
Thời gian gần đây, tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố tiếp tục phức tạp.
Số ca lây nhiễm trong cộng đồng có xu hướng tăng.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay không khí lạnh đã ảnh hưởng.
Đến các nơi thuộc Bắc Bộ, do ảnh hưởng của không khí lạnh cường độ mạnh.
Nên khu vực Hà Nội sẽ có những ngày rét đậm rét hại, dẫn đến việc cha mẹ học sinh còn băn khoăn.
Lo lắng khi cho con đến trường, tỷ lệ đồng thuận của cha mẹ học sinh chưa cao.
Trong việc cho con em trở lại trường học trực tiếp.
Để đảm bảo an toàn và sức khỏe cho học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố cho phép tạm dừng phương án cho học sinh lớp 1 đến lớp 6.
Nội thành trở lại trường học trực tiếp cho đến khi có thông báo mới.
Nhiều F0 tại Hà Nội khi tự test nhiều lần dương tính liên hệ với y tế phường xã.
Nhưng sau 2 ngày, chỉ nhận được tin nhắn hướng dẫn khai báo.
Chị Nguyên ở huyện Hoài Đức chia sẻ, con trai chị test dương tính cách đây 2 ngày.
Báo y tế xã An Khánh nhưng cũng không nhận được hướng dẫn gì hay túi thuốc điều trị.
Mà chỉ được yêu cầu nếu đăng ký tự điều trị tại nhà thì ra ký đơn.
Tôi nhắn tin hỏi trạm trưởng y tế xã nhưng không nhận được phản hồi.
Mãi đến hôm sau mới nhận được tin nhắn con tôi là F theo dõi tại cơ sở y tế.
Và cho hai số điện thoại hỗ trợ.
Nhưng chờ đợi kiểu này thì quá mệt nên gia đình tự liên hệ với bác sĩ.
Để xin hướng dẫn tự điều trị.
Chị Nguyên nói và cho rằng Hà Nội cần có hướng dẫn cụ thể chi tiết về cách điều trị.
Cũng như là các túi thuốc cho F đầy đủ, tránh cho người dân bị nhiễm covid mười chín.
Phải loay hoay đi liên hệ hướng dẫn điều trị hoặc phải tự mua thuốc.
Trên các diễn đàn mạng xã hội xuất hiện nhiều fanpage hướng dẫn điều trị F.
Nhiều trang trong số đó là các bác sĩ có chuyên môn, tình nguyện lập diễn đàn mở.
Để tư vấn hướng dẫn.
Trao đổi về vấn đề này, ông Trương Kỳ Phong, Giám đốc Trung tâm Y tế quận Hà Đông, Hà Nội cho biết.
Hiện nhân lực các trạm y tế phường dù đã được bổ sung thêm nguồn từ y tế tư nhân.
Song do số ca tăng nhiều lần so với trước đây nên các trạm y tế cũng quá tải nhiều hơn.
Hiện lực lượng dựa chủ yếu vào công tác của tổ y tế cộng đồng và đoàn thanh niên tại các phường.
Hiện Hà Nội đã khai báo và quản lý F tự điều trị trên phần mềm.
Khi test dương tính, người bệnh liên hệ với y tế phường để được cập nhật danh sách vào phần mềm theo dõi F.
Sau đó sẽ được tư vấn dùng thuốc theo triệu chứng.
Trước thực tế nhiều F phản ánh sau khi khai báo với phường rất lâu mới nhận được hướng dẫn.
Hoặc không nhận được thuốc điều trị.
Ông Phong cho biết, hiện túi thuốc nhóm A và nhóm C vẫn được cấp phát.
Song phổ biến là nhóm A, thuốc hạ sốt paracetamol, vitamin.
Còn nhóm thuốc C kháng virus như Monopiravir được ưu tiên dùng cho người cao tuổi và bệnh nền theo đơn.
Đa số người dân đã tiêm 2 ba mũi vaccine nên khi nhiễm bệnh đều không có triệu chứng.
Với thể nhẹ này, không nên dùng thuốc, chỉ hạ sốt khi sốt cao trên 38 độ.
Do số lượng F tăng nhanh nên hướng chính là tự điều trị với F thể nhẹ không triệu chứng.
Lực lượng y tế sẽ tập trung quan tâm đến đối tượng người cao tuổi.
Bệnh nền để khi chuyển tầng đưa ngay đến bệnh viện, ông Phong nói.
Với các chia sẻ trên, nhiều hội nhóm, theo ông Phong.
Người dân cần theo hướng dẫn điều trị.
Của bác sĩ có chuyên môn, song trên nguyên tắc với F nhẹ.
Không cần dùng kháng sinh, thuốc chống đông.
Mà tăng cường bổ sung vitamin để nâng cao sức đề kháng, nhanh thải virus.